Những ngày này, bà con nông dân ở huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đang tiến hành gieo xạ vụ lúa hè thu.
Nhưng do nắng hạn, nước mặn liên tục xâm nhập sâu vào hạ lưu sông Thu Bồn với nồng độ cao.
Làm cho các trạm bơm phải hoạt động cầm chừng, dẫn đến nguy cơ thiếu nước.
Trước tình hình đó, với nguồn vốn hỗ trợ của tỉnh, huyện Duy Xuyên đã tổ chức đắp đập ngăn mặn giữ ngọt trên sông Thu Bồn.
Tại khu vực cầu Gò Nổi nhằm bảo đảm nguồn nước ngọt cho các trạm bơm điện hoạt động ổn định.
Chủ động phục vụ sản xuất hè thu năm hai nghìn hai mươi.
Đây là trạm bơm điện xuyên đông ở thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Từ ngày 15 tháng 5 đến nay, trạm bơm đã bắt đầu vận hành để cung ứng nước cho nông dân thị trấn Nam Phước.
Và các xã Duy Phước, Duy Vinh của huyện Duy Xuyên đổ ải gieo xạ hơn 600 hectare lúa hè thu.
Tuy nhiên do nước mặn liên tục xâm nhập sâu trên sông Thu Bồn.
Nên đơn vị quản lý trạm bơm điện này chỉ cho vận hành 3 trong số 12 tổ máy.
Nhưng vẫn bị gián đoạn vì phải bơm lách chiều. Đến hè thu thì thường thường nén hạn thì nước mặn dâng lên mà làm ảnh hưởng đến cây lúa cũng như cây màu của nông dân. Chúng tôi là chủ yếu là sống về nghề nông, nhưng mà nó ảnh hưởng nước mặn. Vì thế là cũng nhờ các lãnh đạo cũng như là kịp thời để chặn đứng.
Để chủ động đối phó với tình trạng nhiễm mặn có khả năng kéo dài trong thời gian tới.
Chi nhánh thủy lợi Duy Xuyên phối hợp với các ngành liên quan của huyện.
Tổ chức ra quân đắp đập ngăn mặn tại khu vực sông Thu Bồn, đoạn chảy qua cầu Gò Nổi.
Theo thiết kế, đập này có chiều dài hơn 100 mét, cao khoảng 5 đến 7 mét và chiều rộng thân đập rộng khoảng 5 mét.
Với khối lượng đắp khoảng 3.000 mét khối cát và có kinh phí đầu tư hơn 300 triệu đồng.
Tác dụng của việc đắp đập ngăn mặn triển khai kịp thời này là nó đảm bảo được.
Nước nó không bị xâm nhập, mặn không nhập vô lúa và chúng tôi đã lách triều.
Và lấy được nước ngọt để phục vụ đổm bổ cho cái diện tích lúa cho bà con nông dân.
Việc đắp đập bồi ngăn mặn, giữ ngọt trên sông Thu Bồn tại khu vực cầu Gò Nổi.
Được triển khai xây dựng khẩn trương nhằm bảo đảm cho trạm bơm điện xuyên đông hoạt động tối đa công suất tưới.
Cho 600 hectare lúa hè thu ở thị trấn Nam Phước và các xã Duy Phước, Duy Vinh.
Đồng thời hỗ trợ nước tưới cho hàng trăm hecta lúa và hoa màu ở khu vực lân cận trong vụ hè thu này.